Của Quốc hội về việc giao cơ chế đặc thù cho Tp Hcm quản lý đất đai, quản lý đầu tư, tài chính, ngân sách nhà nước, cơ chế ủy quyền và thu nhập của cán bộ, công chức, viên chức thuộc Tp Hcm quản lý.
Đây là một phương hướng thông minh nhất nhằm phát huy tối đa tiềm lực của thành phố, khắc phục những hạn chế, yếu kém trên con đường phát triển nhanh và bền vững của thành phố Hồ Chí Minh.
Truyền thống năng động sáng tạo và cách mạng. Cách mạng là dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám đổi mới, dám cả hy sinh.
Năng động sáng tạo là không bó tay trước khó khăn, tìm ra lối đi. Cái đó vẫn còn nguyên giá trị. Mà đó tôi mừng lắm. Tôi rất là mừng. Đó. Mà cái đó đôi khi mình có hàng ngày mình không có biết nó quý được. Nhưng mà nhìn lại khẳng định là vô cùng quý giá. Truyền thống.
Năng động sáng tạo và truyền thống cách mạng. Cái năng lực về nghiên cứu ứng dụng công nghệ đó là tài nguyên. Cơ sở 80 đại học cao đẳng, hàng chục viện nghiên cứu đây.
Đó là cái tài nguyên mà chúng ta có được, phải phát huy cái này. Đôi khi không chú ý đầy đủ cái này. Đôi khi mình nói về đất, mình nói về tiền, mình nói về người, nhưng mà cái năng lực nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ là một tài nguyên phải tích lũy.
Khu đô thị sáng tạo phía đông tp hcm gồm quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức với 12 trường đại học gồm khoảng 1.500 giảng viên có trình độ tiến sĩ trở lên.
Và trên 70.000 sinh viên đang được triển khai như một mẫu hình đầu tiên của đô thị sáng tạo, đô thị khởi nghiệp, tiền đề hình thành đô thị thông minh.
Sẽ đem đến cho thành phố Hồ Chí Minh những kinh nghiệm quý báu đầu tiên của đề án đô thị thông minh.
Theo chiến lược đặc biệt của Chính phủ và Thành phố Hồ Chí Minh, sẽ có những trung tâm nghiên cứu mô hình thử nghiệm tiến bộ khoa học công nghệ.
Về trí tuệ nhân tạo, siêu thông minh và những mô hình thương mại kinh tế mới mang tính toàn cầu.
Một thành phố khởi nghiệp có thể chưa đạt trình độ một thành phố thông minh, nhưng một thành phố thông minh thì nhất thiết phải là thành phố khởi nghiệp tốt nhất.
Tuy nhiên hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, hệ sinh thái khởi nghiệp chưa được sự phát triển, sự hợp tác kiềng ba chân còn yếu.
Vai trò của chính quyền còn mờ nhạt trong thúc đẩy những đầu tư mạo hiểm start up.
Trong khi đó, để xây dựng đô thị thông minh, đòi hỏi sự quản lý nhà nước năng động.
Đặc biệt trong việc hình thành và phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp, văn hóa khởi nghiệp.
Chính quyền phải phát hiện trước vấn đề, biết nhìn lại khi có dấu hiệu bất ổn.
Và tiếp thu kinh nghiệm thế giới để giải quyết những bài toán của mình. Trong cái hoạt động.
Mới sáng tạo thì con người có cái vai trò trung tâm, là chủ thể quyết định.
Do vậy cái việc mà tập trung phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nó phải là một cái sự kết hợp giữa trường đại học và doanh nghiệp.
Và cái sự hiện diện của khu công nghệ cao và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với các đại học khác trong khu vực liền kề.
Nó sẽ tạo nên một cái chỉnh thể góp phần để mà phát triển nguồn nhân lực.
Cho bản thân khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía Đông, cho thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Giải quyết vấn đề nhân sự cho đô thị thông minh không chỉ đơn giản là đào tạo cho người dân.
Cán bộ công chức dùng các thiết bị thông minh, mà còn phải thực hiện một kế hoạch dài hạn.
Về xây dựng nguồn nhân lực cho thành phố thông minh trong tương lai.
Cùng với đó, thành phố cần có cách tiếp cận chiến lược.
Đối với vấn đề nguồn lực nhân sự. Chúng tôi hoàn toàn có thể là có những cái con người chúng tôi tuyển vào và chúng tôi đào tạo để có thể bắt kịp với các cái công nghệ mới nhất ở trên thế giới này và hoàn toàn có thể là làm chủ các cái công nghệ đó và có thể là giải các cái bài toán tại Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là của Việt Nam.
Việc đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng cao, nguồn nhân lực nắm vững ICT.
Và mặt bằng khả năng IT của cư dân thành phố.
Đặc biệt là đội ngũ.
Cán bộ lãnh đạo và trí thức có vai trò quyết định.
Để xây dựng thành phố thông minh, chính quyền thành phố cần tiếp tục đầu tư nhiều hơn.
Cho phong trào phổ cập công nghệ thông tin trong nhân dân.
Tăng nhanh những quan hệ giữa nhân dân và chính quyền bằng công nghệ thông tin.
Thưa quý vị, việc ứng dụng công nghệ thông tin vào hoạt.

Là đòi hỏi tất yếu, phù hợp với xu thế xây dựng trường học thông minh.
Trong đó giáo dục là trụ cột đi đầu trong xây dựng đô thị thông minh.
Do đó cần có sự thay đổi trong các khâu vận hành, quản trị trường học.
Đặc biệt là quản lý tài chính, phù hợp với xu hướng không dùng tiền mặt trong thanh toán.
Đồng thời góp phần tiết kiệm thời gian cho các bên, các cơ quan quản lý kiểm tra.
Đối chiếu dễ dàng, giúp minh bạch công khai các khoản thu tài chính.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây. Mỗi tháng thu vài tỷ đồng, nhưng hoàn toàn tiền mặt. Phụ huynh.
Không chỉ là thanh toán học phí trực tuyến, việc thu học phí không tiền mặt còn xây dựng trường học thông minh, tiến đến cập nhật toàn bộ thông tin trường học.
Vào cơ sở dữ liệu của ngành giáo dục tp hcm.